Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh dự ngày hội đại đoàn kết dân tộc tại khu dân cư phố Tân An.
Phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình với chủ đề Toàn dân tham gia chống rác thải nhựa, chung tay bảo vệ môi trường.
Phát biểu tại ngày hội, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh vui mừng vì kinh tế xã hội của tỉnh Ninh Bình liên tục phát triển.
Năm 2018 đạt 9,27% và đánh giá cao với kết quả nổi bật của việc chăm lo đời sống văn hóa của khu phố Tân An.
Tất cả các hộ dân đều có đời sống ổn định, đoàn kết, tương thân tương ái.
Điển hình, 167 trên 168 hộ gia đình đạt gia đình văn hóa, không có người vi phạm pháp luật, không có tệ nạn. 91,5.
Hộ dân tham gia ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh tặng 30 suất quà cho các gia đình văn hóa.
Gia đình văn hóa tiêu biểu và 30 suất học bổng cho 30 học sinh trên địa bàn.